Sáng nay, Quốc hội tiến hành thảo luận tại tổ về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2018, quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Theo ý kiến của đa số các đại biểu, chính phủ cần có sự quan tâm đến chỉ số tăng trưởng GDP cũng như các giải pháp thực hiện.
Nền kinh tế tăng trưởng năm 2017 đồng đều trên các lĩnh vực, nhưng nhiều đại biểu lo ngại sự tăng trưởng đó liệu có bảo đảm tính bền vững.
Cũng có ý kiến cho rằng chính phủ nên có cách đánh giá, nhìn nhận lại những chính sách ưu đãi đối với các doanh nghiệp FDI.
Việc tăng trưởng hoàn thành đó thì nó có ảnh hưởng rất nhiều đến các cái chỉ tiêu về kinh tế xã hội khác.
Ngay cả cái năm 2016 mà chúng ta đánh giá nghe báo cáo quyết toán hôm qua đó là bội chi ngân sách giảm.
Nhưng vì cái GDP.
Không hoàn thành nhiệm vụ.
Cho nên cái bội chi trên GDP là nó vượt cái mức mà Quốc hội thông qua là dưới 5% thì lại quyết toán là lên tới là 5.
Cho nên yếu tố về hoàn thành kế hoạch GDP cũng là một yếu tố mà chúng ta cũng cần phải được quan tâm và trân trọng.
Đóng góp của họ vào ngân sách là chưa có tương xứng, đặc biệt là cái lời đóng góp bằng cái thuế thu nhập doanh nghiệp không có tương xứng với cái mà họ được hưởng.
Thì như vậy đó là chúng ta phải lưu ý cái này.
Và sắp tới đây đó là tôi cho rằng là 20 năm vừa rồi thì đến lúc chúng ta phải có một cách nhìn nhận mà phải có một chính sách khác đi đối với FDI.
Thì cái này chúng ta cũng đã nói là không có thể hy sinh môi trường, không có thể tiếp tục dễ dãi trong cái việc thu hút FDI nữa.
Cũng tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến cho rằng việc ban hành các chính sách, pháp lý liên quan đến đời sống người dân.
Cần hết sức cân nhắc để bảo đảm sự hài hòa về lợi ích giữa nhà nước và người dân.
Vừa rồi thì có cái câu chuyện mà gọi là.
Thuế tài sản là cũng gây nên những cái thắc mắc hoài nghi.
Thuế tài sản tôi ủng hộ, đánh thuế vào tài sản ủng hộ, nhiều nước họ vẫn làm thế.
Nhưng phải cân nhắc thứ nhất là cái điểm xuất phát của cái giá trị tài sản.
Thời gian thực hiện cái việc đấy, vân vân.
Chứ bây giờ cứ có cảm giác là phí cứ chồng lên phí.
Thẳng thắn báo cáo với đồng chí Thủ tướng rằng là.
Tính toán cái cách nào đấy mỗi chính sách ra thì trước hết đặt vào cái vị trí của người dân.
Chiều nay, Quốc hội sẽ làm việc tại hội trường để nghe các báo cáo về dự án luật Cảnh sát biển Việt Nam.
Nghe và thảo luận về dự án luật quốc phòng sửa đổi.